Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa có báo cáo về hoạt động thu chi ngân sách nhà nước 11 tháng năm 2000.
Theo đó, tổng thu ngân sách nhà nước đạt 911,2 nghìn tỷ đồng, bằng 89,8% dự toán năm, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thông báo từ Bộ Tài chính, nguồn thu nội địa đạt 728,6 nghìn tỷ đồng, bằng 92,8% dự toán năm, tăng 13,4% so với cùng kỳ năm 2000.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước xấp xỉ.
142,95 nghìn tỷ đồng, bằng 83,1 dự toán năm.
Chính phủ đã đánh giá thực hiện thu ngân sách nhà nước cả năm 2016 ước đạt 1.039 tỷ đồng, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm 2015.
Bên cạnh đó, tổng chi ngân sách sau 11 tháng đạt 1.078,5 nghìn tỷ đồng, bằng 84,7% dự toán năm, tăng 6,2% so với cùng kỳ năm 2015.
Do đó, bội chi ngân sách nhà nước ước 11 tháng là.
167,25 nghìn tỷ đồng, bằng xấp xỉ 65,8% mức bội chi Quốc hội quyết định đầu năm.
Bộ Tài chính cho biết, để hoàn thành tốt nhất dự toán thu ngân sách nhà nước năm 2016, trong tháng cuối năm nay.
Cần triển khai thực hiện đồng bộ nhiệm vụ thu cũng như tổ chức thực hiện các biện pháp nghiệp vụ quản lý hải quan.
Quản lý thuế, thanh kiểm tra, chống thất thu và gian lận thương mại.
Như chúng tôi đã đưa tin, Ủy ban Liên Chính phủ Công ước Bảo vệ Di sản Văn hóa Phi vật thể của UNESCO vừa chính thức.
Đưa tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của Việt Nam vào danh sách di sản đại diện của nhân loại.
Thông qua việc kết hợp một cách nghệ thuật các yếu tố văn hóa dân gian như trang phục, âm nhạc, hát chầu văn.
Múa, diễn sướng dân gian trong lên đồng và lễ hội.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ như một bảo tàng sống lưu giữ lịch sử, di sản và bản sắc văn hóa của người Việt.
Phấn khởi và tự hào là cảm xúc chung của đông đảo người dân khi đón nhận tin vui.
Tín ngưỡng dân gian phổ biến của người Việt.
Thờ mẫu Tam Phủ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt là một sự hỗn dung tôn giáo bản địa.
Là một sự tổng hợp hài hòa giữa yếu tố tâm linh, tính nghệ thuật của lời hát, điệu múa, âm nhạc.
Và cả những giai thoại lịch sử về các vị thánh, thu hút đông đảo công chúng tham gia.
Không phân biệt xu hướng chính trị, tôn giáo, tuổi tác, giới tính, nghề nghiệp.
Các thực hành của tín ngưỡng này phản ánh nhiều giá trị văn hóa truyền thống phong phú và đa dạng.
Đặc biệt, tín ngưỡng tôn thờ người mẹ đồng nghĩa với sự bảo trợ, sinh sôi, sáng tạo, hướng về đời sống thực tại.
Hoạt động nổi bật của tín ngưỡng thờ mẫu là nghi lễ chầu văn, ẩn chứa những giá trị văn hóa nghệ thuật rất độc đáo.
Nghi lễ chầu văn có thể hiểu một cách đơn giản là cách sử dụng âm nhạc mang tính tâm linh.
Với các lời văn trau chuốt nghiêm trang cùng với các nghi lễ, hình thức ca múa để con người có thể giao tiếp với thần linh.
Cái lễ chầu văn là một cái nghi lễ chính điển hình nhất của tín ngưỡng thờ mẫu. Tín ngưỡng thờ mẫu.
Thông qua nghi lễ chầu văn, con người có thể biểu đạt được những cái khát vọng của mình, những cái mong muốn của mình.
Và mong muốn là mẫu sẽ phù hộ che chở cho chúng ta.
Cùng với tổ chức Liên hoan văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu Hà Nội.
Thì việc tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
đã góp phần tôn vinh giá trị của văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu.
Đem đến cho công chúng cái nhìn đúng đắn, sâu sắc hơn về tín ngưỡng này.
Đồng thời định hướng di sản văn hóa tâm linh đi đúng quy chuẩn trong thời điểm hiện nay đang bị biến dạng, thương mại hóa.
Để tín ngưỡng thờ mẫu giữ nguyên giá trị thì ý thức của người dân là điều quan trọng nhất.
Trước tiên là chúng ta muốn bảo tồn thì là chúng ta phải làm đúng.
Tại vì cái đạo nào nó cũng có một nguyên tắc của nó.
vậy thì cái đạo mẫu nó cũng có một nguyên tắc của nó
Thì chúng ta phải gìn giữ đúng với cái truyền thống mà các cha ông để lại.
Và phát huy ra, tức là có cái kế thừa một cái là truyền thống.
Cái thứ hai nữa là dựa trên cái truyền thống đó chúng ta có thể kế thừa phát huy.
Vận dụng với cái hiện.
Hiện tại và cái phát huy của dân tộc và của xã hội và của loài người.
Thêm một di sản nữa được vinh danh.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế về di sản văn hóa càng được nâng cao.
Sau niềm vui được vinh danh, nhân dân cả nước nói chung đều hy vọng.
Tín ngưỡng này sẽ được bảo tồn và phát huy giá trị nhân văn sâu sắc.
Tính sáng tạo và thể hiện sự đa dạng văn hóa.
Để xứng đáng là niềm tự hào của cả dân tộc.
Hôm qua tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Ban chỉ đạo Tây Nguyên phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công bố quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về việc thành lập Ban điều phối phát triển du lịch vùng Tây Nguyên.
Theo đó, Ban điều phối phát triển du lịch vùng Tây Nguyên có 14 thành viên.
Chủ yếu làm việc theo chế độ kiêm nhiệm.
Do Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Huỳnh Vĩnh Ái làm trưởng ban.
Ban điều phối có chức năng giúp trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nguyên và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức liên kết.
Hỗ trợ đẩy mạnh hoạt động phát triển du lịch phù hợp với chiến lược.
Quy hoạch tổng thể phát triển du lịch Việt Nam.
Quy hoạch tổng thể phát triển du lịch vùng Tây Nguyên đã được Thủ tướng phê duyệt.
Sẽ được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức tại tỉnh Thái Nguyên.
Từ ngày sáu đến ngày 12 tháng 12.
Đây là thông tin chính thức được đưa ra tại buổi họp báo mới đây.
Tại Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam sẽ diễn ra với nhiều hoạt động.
Như trưng bày đặc trưng văn hóa của ba quốc gia, các hoạt động trình diễn.
Hướng dẫn vẽ, nhuộm batik Indonesia, theo Việt Nam, thi nấu món ăn Hồi giáo.
Và mâm cơm chay, quay dựng và chiếu phim về văn hóa mỗi quốc gia.
Tổ chức các hoạt động giáo dục, khám phá văn hóa ASEAN.
Đây là những hoạt động nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác.
Giữa các quốc gia ASEAN nói chung.
Malaysia, Indonesia và Việt Nam nói riêng, nhất là trong việc đẩy mạnh nỗ lực phát huy.
Bảo tồn các nghề thủ công truyền thống và mở rộng mạng lưới liên kết.
Nên mật độ các cầu treo dân sinh nhiều hơn các địa phương khác trong cả nước.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Sơn La có hơn 430 chiếc cầu dân sinh.
Trong đó đa phần được xây dựng từ lâu, kết cấu đơn giản và không được bảo trì thường xuyên.
Nên đã xuống cấp, điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn trong quá trình khai thác sử dụng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Cây cầu treo này đã gần 20 năm tuổi, là con đường chính dẫn vào bản Vang Phay.
Xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Do được xây dựng bằng các vật liệu thô sơ đơn giản.
Nên theo thời gian, cây cầu này đã xuống cấp nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt hàng ngày của bà con nơi đây.
Cây cầu xuống cấp thì ở trong bản đây thực tế là đi lại nó khó khăn.
Chở hàng hóa đi bán.
Ra ngoài nó cực kỳ khó khăn, phải khiêng, phải vác đi.
Sinh đi học thì đi lại hôm mưa ấy thì là.
Các cháu ấy phải dìu, phải dắt mà có hôm còn phải được nghỉ học.
Không đi học được.
Cây cầu treo được thiết kế với trọng tài nhỏ.
Lát bằng gỗ thô sơ, có cột trụ bê tông thấp.
Mặt nền chỉ rộng hơn 1 mét nên rất yếu.
Cầu lại bắc qua suối rộng nên độ rung lớn.
Người dân khi đi một mình qua đây phải đối mặt với nguy hiểm tiềm ẩn.
Vào những lúc mưa bão, đã có không ít trường hợp người dân khi đi qua cầu bị rơi xuống suối.
Khi đưa cháu đi học xong về đến đây thì cái cầu nó lung lay, thế là ông rơi xuống một bên.
Nhưng cũng may là chỉ có hỏng xe, người thì không sao.
Bác không dám đi xe máy qua đâu, bác chỉ đi bộ, đi bộ còn thấy sợ mà.
Ngày nào em cũng đi đây hai lần. Tại vì cầu này nó hỏng tí. Rất là nguy hiểm.
Theo thống kê của tỉnh Sơn La, hiện nay tổng số cầu treo dân sinh.
Trên địa bàn là hơn 430, trong đó gần 360 cầu trong tình trạng xuống cấp.
Phải sửa chữa, bảo trì và thay thế.
Cùng với việc xây dựng bằng vật liệu đơn giản và chịu tác động của môi trường.
Nên các cầu treo dân sinh đã xuống cấp, hệ thống cáp treo bị han rỉ.
Dầm ngang dầm dọc bị mục nát.
Sơn La đặc điểm là một cái tỉnh miền núi với cái diện tích là rất rộng.
Địa hình lại chia cắt mạnh, mạnh bởi hai cái sông là sông Đà, sông Mã.
Ngoài hai cái sông chính.
Nó còn có các cái chi lưu của các cái dòng suối.
Mà cái bố trí dân cư chúng ta trải khắp cái địa bàn.
Cho nên là các cái khu dân cư, đặc biệt là các cái bản.
Thì nó bị chia cắt bởi những cái sông, cái suối này nọ.
Cho nên là dẫn là cái nhu cầu cầu treo ở Sơn La là.
Với so với toàn quốc là cái số lượng và cái mật độ là khá dày.
Hiện nay thì vẫn là cái tình trạng tức là nó giật gấu va vai.
Rồi cái tạm bợ để mà người dân đi lại.
Thì nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống bà con.
Cũng như cái an toàn tính mạng của nhất là học sinh đi qua sông qua suối.
Người dân đi lại.
Và cái giao lưu hàng hóa nó rất cản trở.
Cái việc đó mà không có tạo động lực phát triển được.
Dự kiến vào năm 2000.
Tỉnh Sơn La sẽ xây mới 28 cầu treo dân sinh.
Với tổng mức đầu tư là 53 tỷ đồng.
Trong giai đoạn 2018 đến 2020.
Từ nguồn đầu tư của Bộ Giao thông Vận tải.
Tỉnh Sơn La sẽ xây dựng thêm 125 cây cầu treo nữa.
Đối với những cây cầu treo không thuộc diện được đầu tư sửa chữa.
Từ nguồn vốn của Bộ Giao thông Vận tải.
Tỉnh sẽ lồng ghép các nguồn vốn.
Theo các chương trình mục tiêu của chính phủ và của địa phương.
Sắp tới đây thì riêng về chương trình cầu này.
Chúng tôi sẽ sau khi Bộ Giao thông có những cái triển khai bước đầu.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái đề xuất tiếp tục với tỉnh.
Có cái cơ chế cũng như cái chính sách cụ thể để hỗ trợ cho người dân.
Cũng như cách đây chúng ta làm hàng chục năm trước.
Nhà nước chỉ hỗ trợ những vật tư thiết yếu.
Mà những cái phần mà người dân không làm được.
Còn lại người dân sẽ tích cực tham gia vào các dự án.
Để mà có được cái hệ thống khoảng 200 cái cầu treo trên địa bàn tỉnh.
Thì tôi tin là nó cũng trải qua một cái thời gian nhất định.
Chứ cũng không thể là ngày một ngày hai để xử lý cái việc này.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Và góp phần vào sự phát triển của các bản làng vùng cao.
Tỉnh Sơn La cần sớm triển khai các dự án xây dựng cầu treo đã được phê duyệt.
Có như vậy, bà con tại những khu vực có cầu treo xuống cấp.
Mới yên tâm sản xuất, ổn định cuộc sống.
Tuyến đường huyết mạch nối liền hai xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A.
Thuộc huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Có chiều dài hơn 10 km được xây dựng trong 15 năm qua đến nay vẫn chưa hoàn thành.
Chính quyền địa phương chỉ đầu tư kinh phí xây cầu mà không đầu tư làm đường.
Khiến người dân gặp nhiều khó khăn.
Năm 2001, Sở Giao thông Vận tải được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu giao.
Là đơn vị chủ đầu tư xây dựng 5 cây cầu trên tuyến đường này.
Cụ thể là cầu Bửu Đông, cầu Cống Ông Đàn, cầu Kinh Tư, cầu Mã Chiến Sĩ và cầu Bảy Búa.
Thuộc địa phận hai xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A.
Với tổng kinh phí hàng chục tỷ đồng.
Mặc dù năm cây cầu này được xây xong đã lâu, nhưng chính quyền địa phương lại không đầu tư kinh phí làm đường.
Vì vậy gần 15 năm qua tuyến đường này chỉ là đường đất.
Mùa mưa nhiều đoạn lầy lội như ao, mùa khô thì bụi mù mịt khiến người dân bất bình. Cây số mà 5 chiếc cầu nào cũng là trên là chục tỷ chứ. Mà năm nay là mười mấy năm mà vẫn cái lộ tới giờ cũng chưa.
Không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của học sinh mà ngay cả nhiều người lớn cũng bị té ngã do đường trơn trượt như thế này.
Thậm chí đã có người bị thương nặng phải đi cấp cứu.
Đó, thành thử ra con lộ này nó như thế này đó, các con thấy như thế nào?
Bây giờ các con đi nè.
Đó các con.
Phải tránh sình này kia nữa, có con đâu đi sình đường này.
Các con phải đi đường bên sông.
Công nhận không?
Thì bây giờ các con phải thấy cụ thể sao là cho cái con lộ này nó hoàn thành.
Đừng cho dân làng đi, cho nó sạch sẽ, con em nó sạch sẽ.
Thì cô yêu cầu có nhiêu đó thôi.
Trong những cuộc tiếp xúc cử tri, người dân đã nhiều lần kiến nghị đến chính quyền các cấp.
Mong mỏi con đường này sớm được sửa sang và nâng cấp.
Nhưng gần 15 năm qua không được quan tâm đầu tư, đường ngày càng tệ hơn.
Lộ này là từ là cái cầu mọc lên từ năm 2001 đến nay là 15 năm.
Nhưng mà lộ thì vẫn chưa làm được.
Vậy là đề nghị trên làm như thế nào để xây dựng con lộ này để cho học sinh đi lại được dễ dàng hơn?
Do ngân sách của huyện nhiều năm nay rất khó khăn.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân hai xã Long Điền Đông và Long Điền Đông A.
Thực hiện phương châm địa phương và nhân dân cùng làm.
Nhưng do ngân sách của hai xã từ nhiều năm nay cũng rất khó khăn.
Không có kinh phí chi cho việc làm đường.
Người dân huyện Đông Hải, Bạc Liêu đang mong mỏi tuyến đường này được tỉnh và huyện quan tâm đầu tư.
Để sớm hoàn thành, giúp cho người dân đi lại.
Đặc biệt là các em học sinh có điều kiện đến trường thuận lợi, không còn cảnh gian nan như 15 năm qua.
Ngày hai tháng 12, Chi cục Thú y Đắk Lắk cho biết dịch lở mồm long móng bùng phát trên đàn gia súc.
Tại các địa phương trong tỉnh đã được khống chế.
Đã qua 20 ngày trên địa bàn tỉnh không ghi nhận thêm gia súc nào mắc bệnh lở mồm long móng mới phát sinh.
Tính đến đầu tháng 11 năm 2016, tỉnh Đắk Lắk có hơn 700 con trâu bò của 150 hộ dân bị dịch lở mồm long móng.
Để khống chế dịch lở mồm long móng, Chi cục Thú y Đắk Lắk đã xuất cấp hơn 60.000 liều vaccine.
Hóa chất sát trùng cho các huyện để tiêm phòng, bao vây ổ dịch, xử lý môi trường.
Các huyện vùng dịch cũng đã thành lập các tổ liên ngành chốt chặn, nghiêm cấm người dân không được mua bán.
Giết mổ, vận chuyển gia súc ra vào vùng có dịch bệnh, tuyên truyền vận động người dân tích cực vệ sinh chuồng trại.
Không thả rông gia súc bị bệnh, phối hợp với các ngành chức năng triển khai các biện pháp ngăn chặn.
Không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Tuy nhiên, hiện thời tiết trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Đồng thời những tháng cuối năm việc mua bán giết mổ, vận chuyển gia súc nhiều.
Nên nguy cơ phát sinh và lây lan dịch bệnh lở mồm long móng là rất cao.
Vì vậy, Chi cục Thú y tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo cán bộ thú y cơ sở.
Phối hợp với chính quyền địa phương tiếp tục triển khai tiêm phòng cho đàn gia súc.
Tăng cường giám sát, phát hiện sớm ổ dịch, thực hiện nghiêm quy định về kiểm dịch mua bán.
Vận chuyển, giết mổ gia súc để ngăn chặn kịp thời dịch bệnh.
Đảm bảo thực phẩm cho người dân trong dịp Tết sắp tới.
Thanh Hóa là một trong những điểm nóng của cả nước về tỷ lệ lây nhiễm HIV/AIDS.
Với 2 phần 3 diện tích có địa hình đồi núi, các hoạt động phòng chống.
Điều trị cho bệnh nhân nghiện ma túy và nhiễm HIV là đồng bào vùng sâu vùng xa.
Luôn được sự quan tâm của tỉnh trong thời gian qua.
Xã Trung Sơn nói riêng, huyện Quan Hóa nói chung là địa bàn có tỷ lệ người nhiễm HIV/AIDS.
Thuộc loại cao hàng đầu trong cả nước.
Không quản nắng mưa, cứ từ 7 giờ sáng, các cán bộ y tế trạm y tế xã Trung Sơn.
Lại bắt đầu công việc của mình, cấp phát thuốc methadone và ARV.
Cho gần 140 bệnh nhân nghiện ma túy và nhiễm HIVS tại địa bàn.
Năm nay, hướng tới mục tiêu hỗ trợ tối đa cho bệnh nhân vùng sâu vùng xa.
Thanh Hóa đã áp dụng mô hình 2.0 tư vấn xét nghiệm tại thôn bản.
Hiện tại, mô hình này đang đạt được những kết quả đáng kể, đặc biệt tại khu vực miền núi. Mô hình tư vấn xét nghiệm tại thôn bản, nghĩa là sử dụng cán bộ y tế thôn bản để xét nghiệm cho những người có nguy cơ cao tại các.
Thôn bản của mình. Song song với cái hoạt động đó là cái điều trị cấp phát thuốc ARV tại các cái xã vùng, đặc biệt là những vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi.
Ngoài hoạt động cấp phát thuốc, tư vấn và khám chữa bệnh.
Đội ngũ y tá bác sĩ tại trung tâm y tế xã Trung Sơn.
Còn là bạn, là chỗ dựa về mặt tinh thần của những người không may mắn.
Hoặc lạc bước sa chân chìm vào con đường nghiện ngập.
Trong đó nhiều trường hợp dương tính với HIV/AIDS.
Những lời khuyên nhủ, hỏi thăm tận tình của đội ngũ y bác sĩ.
Đã rút ngắn khoảng cách, giúp cho bệnh nhân.
An tâm hơn, uống thuốc đều đặn hơn.
Sớm lấy lại được sự lạc quan và niềm tin vào cuộc sống.